nhiễm covid mười chín mới trong cộng đồng được phát hiện hôm hai mươi tháng mười một
Được phát hiện hôm 20 tháng 11, giới chức địa phương đã nhanh chóng phong tỏa khu dân cư nơi các ca nhiễm sinh sống cùng một bệnh viện và một nhà trẻ.
Trong ngày đầu, chính quyền địa phương bắt đầu xét nghiệm toàn bộ người dân sống tại quận Tân Hải.
Bên cạnh đó, nhà chức trách cũng thực hiện xét nghiệm với 4.015 người khác tại một bệnh viện ở thành phố Thượng Hải.
Sau khi nơi này ghi nhận hai ca nhiễm COVID-19 là hai vợ chồng.
Theo kết quả nghiên cứu mới nhất của Anh, những người mắc COVID-19 không có khả năng mắc lại căn bệnh này trong ít nhất 6 tháng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã hoan nghênh kết quả này và khẳng định đây là tin tốt và mang lại nhiều hy vọng cho vaccine phòng bệnh. Uh,
Phát biểu trong một cuộc họp báo tại Geneva, Thụy Sĩ, người đứng đầu chương trình y tế khẩn cấp của WHO.
Ông Mike Ryan nhận định đây thực sự là tin tốt khi có thể đánh giá được mức độ đáp ứng được miễn dịch COVID-19 được duy trì.
Điều này cho thấy độ đáp ứng miễn dịch có thể kéo dài hàng tháng.
Kết quả này cũng đem lại hy vọng cho nghiên cứu vaccine giúp kéo dài thời gian bảo vệ cơ thể trước sự tấn công của virus.
Trong khi đó, trưởng nhóm chuyên gia của WHO về COVID-19 cho biết vẫn cần theo dõi những trường hợp này trong thời gian dài hơn.
Để biết khả năng miễn dịch của cơ thể kéo dài trong bao lâu.
Theo giới chuyên gia, phát hiện này đã mang lại lạc quan trong nghiên cứu thời gian kéo dài miễn dịch.
như tại khu vực siberia và vùng viễn đông
Tình trạng quá tải đã xuất hiện ở các thành phố như Vladivostok, Irkutsk, Ulyanovsk, thậm chí nhiều nơi xa xôi như tại khu vực Siberia và vùng Viễn Đông. Tại Nga, mà cụ thể là ở thủ đô Moscow, nơi có số ca mắc mới mỗi ngày nhiều nhất toàn liên bang.
Đã liên tục ghi nhận những trường hợp đổ bệnh mà không có biểu hiện lâm sàng hoặc ở thể nhẹ.
Khiến người nhiễm thậm chí không kịp nhận ra mình bị ốm.
Trong khi đó, Nga vẫn đang trong giai đoạn thử nghiệm cuối cùng Sputnik 5.
Vaccine ngừa COVID-19 đã được Nga đăng ký lưu hành.
Mà kể cả khi đã có vaccine thì người dân Nga cũng chưa chắc đã chủ động để đi tiêm vaccine phòng ngừa COVID-19.
Tôi sẽ không tiêm chủng chừng nào có thêm thông tin chi tiết về tác dụng của loại vaccine này trên số lượng lớn người dùng.
Tôi nghĩ có khi phải sau nửa năm hoặc lâu hơn nữa, từ khi vaccine được tiêm diện rộng thì tôi mới nghĩ đến việc đi tiêm phòng.
Chắc tôi cũng đi tiêm phòng thôi, nhưng chưa phải bây giờ.
Tôi muốn đợi thêm một thời gian.
Nữa và xem những người đã tiêm rồi thì có bị biến chứng hay tác dụng phụ gì không, chắc chắn là như thế.
Trong lúc virus SARS-CoV-2 vẫn tiếp tục biến thể khó lường, chính quyền nhiều nơi ở Nga thì lại chưa thống nhất được ý định tái áp đặt lệnh phong tỏa.
Khiến một số nơi đã tự chủ động đề ra những quy định cách ly và giãn cách xã hội riêng nhằm tránh những hậu quả nặng nề hơn cho khu vực.
Làn sóng COVID-19 thứ hai kéo dài tiếp tục khiến cho triển vọng nền kinh tế Nga thêm ảm đạm và.
Giá là kìm hãm sự phát triển của Nga tới một năm rưỡi.
Thâm hụt ngân sách từ việc phải chi ra 250 tỷ rúp để phòng chống dịch bệnh và 250 tỷ rúp thất thu thuế.
Khiến cho hơn bao giờ hết, đất nước Nga đang cần sự giúp đỡ và hợp tác của chính những người dân Nga.
Trong việc nâng cao ý thức tự bảo vệ mình và cộng đồng, điều quan trọng nhất vào lúc này.
Nhằm tạo nên một nền tảng tốt để có thể hạn chế quy mô lây lan của dịch bệnh khó lường này.